Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm ngày hôm nay, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc Bộ và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Dự báo hôm nay mùng 4 tháng 12, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, sau đó ảnh hưởng đến Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường mạnh, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời tiếp tục rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại, với nhiệt độ thấp nhất phổ biến khoảng từ 11 đến 14 độ C.
Vùng núi từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao dưới 5 độ C.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong các ngày mùng 5 đến mùng 6 tháng 12, vùng núi cao khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng xảy ra băng giá và sương muối.